Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Giao thông Vận tải về việc kết nối cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành với đường Long Phước quận 9 để đồng bộ phát triển hạ tầng giao thông khu đông thành phố.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, việc kết nối sẽ là một chiều từ đường Long Phước, quận 9 qua cao tốc theo hướng vào trung tâm Tp Hcm và ngược lại.
Dưới dạ cầu Long Thành, bắc qua sông Đồng Nai, nối quận 9 với huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, xây dựng vòng xoay cùng các nhánh rẽ kết nối tuyến Long Phước với các đường song hành cao tốc.
Trước áp lực giao thông dự báo tăng cao trong thời gian tới, việc kết nối đường Long Phước với cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây được đánh giá là cần thiết, giúp xe chạy thuận lợi, rút ngắn khoảng cách với khu vực trung tâm.
Việc kết nối cũng góp phần phát triển kinh tế xã hội khu đông thành phố gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.